Liên tiếp những ngày qua do ảnh hưởng của bão cùng với sóng to gió lớn khiến biển xâm thực tại nhiều nơi trên địa bàn tỉnh Bình Thuận.
Trong đó sạt lở bờ biển nặng nhất là ở khu vực biển Đồi Dương, cuốn trôi nhiều diện tích rừng dương chắn sóng, đe dọa các hàng quán dọc bờ biển.
Tại khu vực ven biển xã Bình Thạnh, huyện Tuy Phong, xâm thực biển với chiều dài trên 600 mét gây sạt lở kè của các quán ăn dọc đường Bình Thạnh, Chí Công.
Tại khu vực biển Hàm Tiến, Mũi Né, thành phố Phan Thiết, sóng biển cũng xâm thực vào các khu resort.
Ngay sau khi sự việc xảy ra, lực lượng chức năng đã đến hiện trường đổ hàng trăm khối đất đá, gia cố lại bờ biển nhằm bảo vệ tạm thời, ngăn không cho sạt lở thêm.